Sáng nay ngày 5 tháng 2, sau một ngày nghị án, Tòa án Nhân dân Hà Nội đã mở lại phiên tòa và tuyên án đối với bị cáo Trịnh Xuân Thanh.
Và 7 bị cáo khác trong vụ tham mô tài sản xảy ra tại Công ty Cổ phần Bất động sản Điện lực Dầu khí Việt Nam PVP Land.
Theo đó, Trịnh Xuân Thanh bị tuyên án chung thân, Đinh Mạnh Thắng 9 năm tù giam.
Theo hội đồng xét xử, hành vi phạm tội của các bị cáo là đặc biệt nguy hiểm cho xã hội.
Xâm hại đến số tiền đặc biệt lớn hơn 87 tỷ đồng của nhà nước, làm cho dự án Nam Đàn Plaza.
Một dự án có giá trị kinh tế rất lớn bị đình trệ, không triển khai được từ năm 2010 đến nay.
Hậu quả của hành vi phạm tội không chỉ gây thiệt hại lớn về kinh tế.
Mà còn tác động rất xấu đến tình hình an ninh chính trị, trật tự xã hội, gây bức xúc trong dư luận.
Viện kiểm sát đánh giá, việc đưa vụ án ra xét xử nghiêm minh đã thể hiện tinh thần kiên quyết đấu tranh.
Phòng chống tệ nạn tham nhũng của toàn xã hội.
Củng cố lòng tin của nhân dân đối với Đảng và nhà nước.
Riêng Trịnh Xuân Thanh, đại diện Viện Kiểm sát cho rằng.
Sau khi thực hiện hành vi tham mô, bị cáo có thủ đoạn che giấu hành vi phạm tội.
Quá trình điều tra và tại phiên tòa, bị cáo chưa thật thành khẩn khai báo.
Chỉ khai nhận một phần hành vi phạm tội.
Trước đó, Viện Kiểm sát Nhân dân đã đề nghị mức án chung thân với Trịnh Xuân Thanh.
Cho tội danh tham mô tài sản.
Đinh Mạnh Thắng bị đề nghị từ 11 đến 12 năm tù.
Sáu bị cáo khác bị Viện Kiểm sát Nhân dân đề nghị mức án từ 8 đến 18 năm tù cùng tội danh trên.